Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với lực lượng công an vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép hơn 8 tạ pháo nổ.
Thu giữ phương tiện vận chuyển là một xe ô tô tải và một xe gắn máy.
Cụ thể, tổ công tác đã tiến hành ngăn chặn và bắt giữ Lê Văn Sơn khi đang điều khiển xe ô tô tải.
vận chuyển trên 826 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Nguyễn Khánh Thiện và Đào Phương Duy.
Trước đó, 2 ngày trước, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Châu Thành.
Và đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy tội phạm miền Nam cũng đã phát hiện và bắt giữ.
Một vụ vận chuyển trên 630 kg pháo lậu.